Siêu bão Goni đang hoạt động ở phía đông Philippines, dự báo di chuyển nhanh, 24 đến 48 giờ tới sẽ đi vào Biển Đông.
Trước những diễn biến phức tạp của cơn bão Goni, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn vừa có công điện đề nghị các địa phương.
Chủ động các phương án ứng phó khẩn cấp.
Các tỉnh, thành phố, các bộ ngành tiếp tục thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc khẩn trương khắc phục hậu quả, ổn định đời sống người dân, bảo đảm an toàn công trình sung yếu.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão Goni, thông báo cho các tàu thuyền hướng di chuyển và diễn biến của bão để chủ động phòng tránh.
Tiếp tục rà soát các khu dân cư ven sông suối, hạ lưu hồ đập có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Khu vực thấp trũng có nguy cơ xảy ra ngập lụt sâu để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Tổ chức vận hành chủ động xả lũ, bảo đảm an toàn các hồ đập thủy lợi, thủy điện.
Đối với các hồ đập sung yếu cần chủ động hạ thấp mực nước để bảo đảm an toàn.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện để kịp thời cứu hộ cứu nạn và khắc phục nhanh hậu quả bão lũ.
Tăng cường dự báo thông tin trên các phương tiện thông tin.
Thường xuyên liên tục cung cấp tình trạng diễn biến mưa lớn, ngập lụt, các phương án ứng phó.
Để người dân biết và phối hợp với chính quyền địa phương chủ động phòng tránh.